Tại thành phố Hồ Chí Minh, sáng nay 17 tháng 5, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã dự và phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ tại thành phố Hồ Chí Minh năm nay được thực hiện tại quận Thủ Đức, quận 4 và huyện Nhà Bè với tổng diện tích hơn 2 hecta.
Tại khuôn viên trường Đại học Kinh tế Luật Đại học Quốc gia Tp Hcm được trồng hơn 250 cây cẩm lai, gõ đỏ và lim xanh.
Lễ trồng cây được tổ chức và thực hiện đầy đủ, nghiêm túc các yêu cầu phòng chống dịch COVID-19.
Đây là hoạt động nhằm tuyên truyền rộng rãi ý nghĩa của việc trồng cây, trồng rừng để các cấp, các ngành và toàn thể người dân tích cực hưởng ứng tham gia.
Việc làm này cũng đặc biệt ý nghĩa trong việc đẩy mạnh công tác trồng cây, trồng rừng, làm tăng độ che phủ rừng và cây xanh để góp phần bảo vệ môi trường.
Giảm nhẹ thiên tai, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Đây cũng là công tác nhằm góp phần thiết thực triển khai chỉ thị 19 Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh về thực hiện cuộc vận động.
Người dân thành phố không xả rác ra đường và kênh rạch vì thành phố sạch và giảm ngập nước.